Ngay sau đây sẽ là tin áp thấp nhiệt đới khẩn cấp.
Hồi 10 giờ ngày hôm nay 23 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 13,9 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách bờ biển Phú Yên khoảng 230 km về phía bờ biển của tỉnh Bình Định.
Và cách tỉnh Bình Định khoảng 210 km, cách bờ biển Đà Nẵng khoảng 400 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 22 h ngày 23 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông ngay trên vùng biển từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Từ tối và đêm nay 23 tháng 9, trên đất liền các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Định.
Sẽ có gió mạnh giật cấp 6 đến cấp 8.